Người dân có nhu cầu ứng tuyển có thể liên hệ trực tiếp trung tâm y tế các huyện, thị xã, thành phố nơi đang sinh sống.
Viện Pasteur Nha Trang, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam hoặc liên hệ tư vấn qua các điện thoại đường dây nóng.
Thử nghiệm phòng vaccine COVID-19 dạng phun sương xịt mũi giai đoạn 3 hiện có 5 quốc gia là Colombia, Philippines, Nam Phi, Indonesia và Việt Nam.